Đến khi vận chuyển về nhà và tổ chức là phơi lúa cho bà con nông dân.
Với phương châm sản xuất an toàn trong mùa dịch, các phương án hỗ trợ sản xuất được triển khai.
Một cách chủ động, kịp thời nên người nông dân không bị động trong việc thu hoạch lúa.
Và các loại nông sản khác.
Với tốc độ như hiện nay, sau 2 đến 3 ngày nữa, lúa sẽ được thu hoạch xong.
Người dân yên tâm ở nhà, tiếp tục thực hiện tốt nguyên tắc.
Ai ở đâu thì ở đó trong giai đoạn tiếp theo.
Ngày 28 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Bình Tân do không đảm bảo an toàn.
Trong triển khai công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo đó, ông Huỳnh Ngọc Phú, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Bình Tân.
Bị tạm đình chỉ công tác để xem xét làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong công tác chỉ đạo thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín tại phường Bình Tân.
Thời gian tạm đình chỉ công tác là 15 ngày kể từ ngày 28 tháng 8. Mời quý vị cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý trong các số báo ra sáng ngày hôm nay cùng biên tập viên Minh Hương trong mục điểm báo. Xin mời chị Minh Hương. Vâng ạ, xin kính chào quý vị và các bạn. Ngay bây giờ sẽ là nội dung chi tiết. Trên báo Công an Nhân dân trong mục chống diễn biến hòa bình đã đăng tải bài viết.
Đó là trước diễn biến dịch Covid-19 hết sức phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và nhiều tỉnh phía Nam, hàng loạt địa phương đã phải siết chặt giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và lợi dụng tình hình trên thì một số đối tượng tổ chức phản động đã phát tán.
Trên không gian mạng nhiều thông tin đó là xuyên tạc và sai trái.
Theo ghi nhận, thì nhân việc chính phủ quyết định việc thực hiện giãn cách.
Ở mức độ cao hơn, thực chất hơn, chúng lập tức tập trung khai thác công kích.
Vào chủ trương, biện pháp, cách thức phòng chống dịch bệnh.
Và công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ, chính quyền địa phương trong nỗ lực ngăn chặn đại dịch.
Ngay sau phiên họp của Thường trực Chính phủ với một số tỉnh thành phía Nam.
Thống nhất thực hiện nhiều biện pháp với tinh thần trên.
Đài RFA, RFI, BBC, hệ thống truyền thông hải ngoại phản động đăng tải hàng loạt bài viết.
Với nội dung lên án, phỉ báng, phê phán cách thức biện pháp phòng chống dịch.
Bài viết khẳng định rằng trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thì Đảng và Nhà nước ta đã có rất nhiều chỉ đạo hành động quyết liệt phòng chống dịch.
Chăm lo đời sống, bảo vệ sức khỏe nhân dân với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tính mạng con người là trên hết, trước hết và quý giá nhất.
Đây vốn là bản chất tốt đẹp nhân văn của chế độ và cũng là giá trị truyền thống quý báu của dân tộc.
Thực hiện nghiêm ngặt giãn cách xã hội đợt này cũng là cụ thể hóa lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chúng ta đã cố gắng càng cố gắng hơn nữa, đã đoàn kết càng đoàn kết hơn nữa.
Đã quyết tâm càng quyết tâm cao hơn nữa.
Toàn dân tộc muôn người như một, đồng lòng cùng Đảng, Chính phủ, các cấp các ngành.
Tìm mọi cách quyết liệt để ngăn chặn đẩy lùi bằng được, không để dịch lan rộng bùng phát trong cộng đồng.
Còn trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay đã đăng tải một bài viết.
Đó là thông tin của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư để gửi cho chị Nguyễn Thị Tuyết Lan.
Là vợ của anh Vũ Quốc Cường, người đã tích cực hoạt động thiện nguyện, đã qua đời vì nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong thư, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh những việc làm thiện nguyện cao đẹp của anh Cường.
Như những bông hoa sen sẽ tiếp tục tỏa hương thơm, nhắc nhở và khơi dậy hơn nữa những trái tim nhân ái.
Những lẽ sống cao đẹp, cống hiến vì cộng đồng và xã hội.
Sự ra đi của anh Cường không chỉ là lời nhắc nhở về mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Hình ảnh kiên cường, tận tâm của anh với cộng đồng trong lúc khó khăn.
Mà còn là niềm tự hào của tất cả chúng ta về sự quả cảm và những tấm lòng nhân ái thiện nguyện.
Trong xã hội, sẵn sàng phục sự, dấn thân vì cộng đồng, về tinh thần một Việt Nam.
Chủ tịch nước cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng sớm trình đề xuất tôn vinh tấm gương.
Hy sinh cống hiến của anh Vũ Quốc Cường.
Và qua đây, Chủ tịch nước cũng yêu cầu các cơ quan nhà nước các cấp kịp thời phát hiện, tuyên dương.
Và nhân rộng những tấm gương sáng, sẵn sàng xả thân, hy sinh quên mình vì cộng đồng.
Những trái tim thiện nguyện đôi khi không ồn ào mà lặng lẽ đóng góp cho xã hội tốt đẹp hơn.
Những con người bình dị nhưng phi thường đó, tôi tin rằng họ đã sống và làm theo tấm gương.
Của cha ông mình, những người anh hùng bảo vệ quốc thời chiến. Thưa quý vị, vào ngày 28 tháng 8 thì Thủ tướng

Đảm bảo an toàn trường học gắn với tiêm vaccine.
Việc trường học hoạt động trở lại bình thường là mong ước của tất cả học sinh, sinh viên, giáo viên và phụ huynh học sinh. Quý vị và chúng tôi điểm qua một số tin tức đáng chú ý trong các số báo ra sáng ngày hôm nay. Và ngay bây giờ thì mời quý vị cùng cập nhật những tin tức đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Hoàng Trí. Xin mời anh Hoàng Trí ạ. Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Xin chào quý vị và mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam, bản tin Chủ nhật ngày 29 tháng 8.
Tính đến chiều ngày 28 tháng 8, toàn thành phố đã lấy gần 1,5 triệu mẫu test nhanh và phát hiện hơn 54.000 ca dương tính COVID-19.
Theo ngành y tế, điều khiến cho các nhà quản lý dây dứt nhất là làm sao giảm tỷ lệ tử vong.
Đây là vấn đề được đưa ra tại buổi thông tin về tình hình Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Một trong những chiến lược chính là tập trung truy vết F ra khỏi cộng đồng trước ngày 15 tháng 9 và giảm số ca bệnh nặng tử vong.
Chính vì vậy, việc test cộng đồng sẽ không thực hiện toàn dân mà có chiến lược phù hợp từng địa bàn vùng đỏ, vùng cam.
Hiện nay số tử vong giao động từ 250 đến 300 ca mỗi ngày và chưa thực sự giảm.

Các cái bệnh viện làm sao mà chúng ta quan sát, đánh giá sớm cái tình trạng bệnh nhân để chuyển lên tầng 3.
Tầng 3 là cái tầng mà hồi sức và chuyên dành để chữa trị những bệnh nhân nguy kịch.
Liên quan đến việc người dân phản ánh thiếu bình oxy cung cấp cho người F điều trị tại nhà.
Khiến nhiều người phải lên mạng xã hội kêu cứu và xin hỗ trợ từ mạnh thường quân.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm phản hồi không nhận được các thông tin chính thống từ vấn đề này.
413 trạm y tế lưu động tại các phường xã đều được cung cấp bình oxy lớn và nhỏ để kịp thời hỗ trợ F tại nhà.
Nhưng mà không đi tới trạm được thì sẽ có nhân viên của trạm y tế lưu động chở tới tận nhà cho thở. Còn những người có thể tới trạm được thì có thể tới trạm để thở bằng bình oxy lớn ở trạm.
Đó là cái số lượng mà tối thiểu một trạm y tế lưu động phải có.
Đây cũng là một trong những cái biện pháp để chăm sóc bệnh nhân tại nhà.
Thậm chí trong những trường hợp vì nhiều lý do khách quan mà chưa chuyển đi bệnh viện được.
Thì cái tối tượng, cái cần thiết nhất là bệnh nhân có đủ oxy để thở.
Bằng cách chúng ta là triển khai các cái trạm y tế lưu động để phục vụ bệnh nhân tại nhà.
Bất kỳ lúc nào.
Là tất cả những nhân viên của trạm y tế lưu động phải đến phục vụ tại bệnh nhân.
Đem bình oxy nhỏ theo.
Liên quan đến vaccine ngừa Covid-19 do Việt Nam sản xuất.
Trong chiều 28 tháng 8, Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia.
Chính thức thông tin vaccine Nanocovax đã yêu cầu về tính an toàn.
Nhưng chưa có dữ liệu để đánh giá trực tiếp hiệu lực bảo vệ.
Trong ngày hôm nay 29 tháng 8, Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc sẽ họp để xem xét cấp phép khẩn cấp cho hai vaccine.
Trong đó có Nanocovax.
Liên quan vấn đề thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh, đánh giá các nhược điểm của việc phân phối hàng.
Một tuần qua, Sở Công Thương đưa ra hai giải pháp trọng điểm.
Thứ nhất là khôi phục mạng lưới shipper liên quận huyện trong khả năng quản lý.
Thứ hai là tiến đến tập trung chỉ bán hàng theo combo cho người dân.
Để tăng năng suất vận chuyển.
Một tuần qua, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh mua nhu yếu phẩm theo quy trình.
Đặt hàng cấp tổ dân phố.
Từ tổ dân phố tập hợp đơn hàng gửi lên phường.
Để soạn đơn. Lực lượng vũ trang và cán bộ địa phương từ đó giao đến hộ gia đình.
Tuy nhiên vẫn còn phản ánh đơn hàng xử lý chậm và có nhiều đơn chỉ giao được.
Một đến hai mặt hàng.
Do đó, Sở Công Thương tp Hcm kiến nghị vừa mở rộng địa bàn phục vụ.
Của các hệ thống siêu thị lớn vừa khuyến khích người dân sử dụng combo.
Để tăng số đơn hoàn thành.
Ví dụ như có một số cái siêu thị có năng lực cung ứng rất là lớn.
Tuy nhiên là địa phương chỉ sắp xếp là bố trí phân bổ cho việc cung ứng hàng hóa.
Ở một hai phường.
Và như vậy thì nó sẽ rất là lãng phí khi mà cái nguồn lực còn rất là nhiều.
Mà chúng ta không khai thác hết.
Thành ra chúng tôi phải rà soát, phải tính toán lại.
Trong trường hợp nếu mà áp lực quá cao, năng lực cung ứng của các hệ thống.
Phân phối không đáp ứng được thì bắt buộc phải tính tới phương án.
Chỉ thực hiện cung ứng theo combo hàng hóa với những cái mặt hàng thực sự thiết yếu.
Cần thiết phục vụ cho đời sống.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ vẫn tiếp tục yêu cầu phải đáp ứng đầy đủ.
Các yêu cầu.
Nhân thì chúng tôi nghĩ rằng sẽ rất là khó để mà có thể thực hiện được.
Để khắc phục vấn đề vận chuyển, Sở Công Thương thành phố đang đề xuất.
Cho phép đội ngũ shipper hoạt động trở lại.
Từ ngày hôm nay 29 tháng 8, thành phố Thủ Đức là địa bàn thí điểm cho giải pháp này.
Có cái app và hiện nay là rất là nhiều người dân thành phố đang sử dụng.
Và đang sử dụng rất là quen thuộc.
Và trước đây người dân thành phố vẫn có thể đặt mua hàng hóa, đặt thức ăn.
Qua các cái app này.
Và nếu mà chúng ta không khai thác, không sử dụng thì cũng là một sự lãng phí.
Sở Công Thương tp hcm cũng đưa ra giải pháp để vận chuyển hàng hóa an toàn.
Chỉ cho phép shipper đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Từ ngày mười ba tháng 8 trở về trước được tham gia lưu thông cung ứng hàng hóa.
Nếu thí điểm ở thành phố Thủ Đức hiệu quả và an toàn.
Sở sẽ tiếp tục kiến nghị cho phép shipper giao hàng liên quận huyện.
Để đáp ứng nhu cầu người dân.
Cũng liên quan đến bài toán cung ứng nhu yếu phẩm.
Những ngày qua, công an phường Cầu Ông Lãnh, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân phường phân công lực lượng để đi chợ hộ.
Mỗi ngày thì các chiến sĩ tiếp nhận xử lý khẩn trương gần 200 đơn hàng.
Để nhanh chóng đưa hàng hóa đến tay người dân.
Những ngày qua, công an phường Cầu Ông Lãnh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gửi danh sách các gói combo thực phẩm đến người dân trên địa bàn.
Thông qua nhóm Zalo của cảnh sát khu vực.
Khi tiếp nhận đơn hàng, công an phường tiến hành lên danh sách.
Các nhu yếu phẩm cần thiết và thông báo cho nhà cung cấp.
Sau đó nhận và chuyển trực tiếp đến tay từng gia đình sớm nhất có thể.
Để thực phẩm luôn được tươi ngon. Để đảm bảo được cái nhu cầu của tất cả mọi người dân, không để lại ai ở phía sau thì chúng tôi cũng.

Nhu cầu của người dân rất là cao nên là tinh thần phục vụ của cán bộ chiến sĩ chúng tôi hết sức là nỗ lực để đáp ứng được phần nào cái nhu cầu của người dân. Vì đặc thù công việc phải trực chiến tại đơn vị, nhiều cán bộ chiến sĩ công an phường chưa đi chợ bao giờ.
Song tất cả đều đã nỗ lực hết mình bằng sự cảm nhận có đôi chút vụng về.
Để lựa chọn những rau củ quả tươi nhất cho bà con.
Từ trước đến nay thì là cũng có gia đình.
Thì là việc đi chợ.
Và những việc này thì có hậu phương chăm lo phía sau.
Nhưng mà cũng là vì nhiệm vụ và đảm bảo cho bà con nên là sức trẻ nữa.
Thì cũng có một cái bác đó thì cũng lớn tuổi.
Thì bác cũng nói là nhờ mua cam giùm hộ cho bác.
Nhưng mà thật chất là khi mình giao tới thì là bác lại tặng ngược lại cho mình.
Hàng của nhà mình ngày hôm qua bây giờ con có rồi.
Phút nữa con chạy tới hẻm ở nhà mình ra lấy giùm con nha. Em giao luôn nha. Dạ, 300.
4 ngàn con ứng trước rồi. Dạ dạ dạ. Thì rất là cảm ơn.

dạ dạ dạ
Mấy anh chị bên công an đã hỗ trợ cho mấy em rất là nhiều.
Cũng sử dụng những cái thực phẩm trong ngày, vài ngày, một hai ngày thôi, không có thể nấu ăn này nọ kia.
Thì sự giúp đỡ của mấy anh là rất là quý giá đối với tụi em.
Bên cạnh việc đi chợ thay nhân dân.
Công an phường Cầu Ông Lãnh cũng tranh thủ ngoài thời gian trực chốt.
Để mua và chuyển các đơn thuốc đến tận.
Tay những gia đình có người bị bệnh, đặc biệt là những cụ lớn tuổi trên địa bàn.
Đồng thời hỗ trợ nhu yếu phẩm đến những khu dân cư có hoàn cảnh khó khăn.
Hết mình hỗ trợ để nhân dân vượt qua giai đoạn cao điểm của dịch bệnh.
Dân ở chỗ tổ chị thì người nào cũng vậy, an tâm.
Và cũng ở trong nhà tuân thủ chỉ thị 16.
Và cũng chờ coi như là đó, giống như là đưa đơn mua lương thực thực phẩm để đến tận tay người dân.
Sáng vừa mới đặt thuốc, nhà mới đặt thuốc.
Là chưa là có liền, là rất là tốt cho ba mẹ vợ, ba mẹ của anh.
Tất cả nó đều cái thiếu thốn trong những cái khu này là cái khu dân gặp nhiều khó khăn.
Cũng thay mặt khu phố là cũng cảm ơn lực lượng công an cũng là hỗ trợ giúp cho khu phố.
Những cái hộ cũng như nhân dân khó khăn trong cái giai đoạn thực hiện chỉ thị 16.
Những việc làm trên chỉ là một trong những hình ảnh đẹp.
Mà thời gian qua các chiến sĩ công an đã và đang nỗ lực hết mình.
Vượt qua khó khăn nguy hiểm để thực hiện với tinh thần vì nhân dân phục vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Tiếp tục là thông tin về công tác phòng chống dịch bệnh tại miền Tây Nam Bộ.
Lực lượng công an Hậu Giang những ngày này vừa phải căng mình ở các chốt cửa ngõ.
Vừa phân công chiến sĩ để bảo vệ hơn 100 chốt thuộc vùng xanh.
Thực tế là gần như không xuất hiện ca nhiễm mới tại các khu vực được bảo vệ đã cho thấy hiệu quả của chủ trương này.
Thành phố Vị Thanh, trung tâm của tỉnh Hậu Giang, từ khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát đến nay.
Chỉ ghi nhận một ca dương tính với SARS-CoV-2. Những ngày qua, cán bộ chiến sĩ công an từ tỉnh.
Đến cơ sở trực 24 trên 24 tại 10 chốt bảo vệ vùng xanh trên nguyên tắc không có ngoại lệ hay vùng cấm.
Ví dụ những trường hợp là chở hàng hóa thiết yếu này, những hàng hóa trường hợp chở công nhân để thực hiện một.
Cung đường hai điểm đến, những trường hợp mà giao hàng hóa thiết yếu. Còn đối với những trường hợp mà xe tải thì anh.
Em sẽ kiểm tra về cái mã QR code, tức là luồng xanh, có luồng xanh thì mới cho phương tiện vào hoạt động.
Trong địa bàn. Trường hợp thứ hai là anh em sẽ kiểm tra bất kỳ những phương tiện có phải là chở hàng.
Tại huyện Vị Thủy, sau khi ghi nhận các ca nhiễm Covid-19 tại thị trấn.
Nàng Mau và xã Vị Thắng, công an huyện siết chặt vòng ngoài. Đồng thời lực lượng công an cơ sở tăng.
Cường kiểm tra chặt chẽ, không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng. Chúng tôi đến từng hộ gia đình, từng trường.
Hợp một để giải thích, vận động, tuyên truyền cho họ hiểu và họ chấp hành tốt theo cái quy định của.
Y tế về việc đưa đi cách ly tập trung. Quá trình tiếp xúc thì chúng tôi vẫn đảm bảo giữ được khoảng.
Cách thực hiện tốt 5K, vệ sinh khử khuẩn. Đến nay, Công an Hậu Giang đã tham mưu lập ra 100 chốt vùng.
Xanh và 57 chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ ra vào địa bàn. Ngoài ra, tại các vùng giáp ranh.
Với các tỉnh lân cận, lực lượng công an còn ngày đêm tuần tra đảm bảo an ninh trực tự.
Bảo vệ vùng xanh, từng bước đẩy lùi chiến thắng dịch bệnh.
Theo đó, thành phố huy động dự phòng hơn 2.160 phương tiện, trong đó có 1.011 xe tải và hơn 1.
xe chở khách bao gồm cả người lái của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố. Cùng với đó.
Sở Giao thông Vận tải dự phòng 100 xe tải vận chuyển trang thiết bị phục vụ y tế.
Xe ô tô con loại 5 phục vụ vận chuyển mẫu sinh phẩm vào đội.
90 xe tải vận chuyển oxy y tế. Để vận chuyển bệnh nhân F không triệu chứng, mức độ nhẹ và trung bình, dự kiến bố trí 350 xe ô tô.
Trong đó gồm 100 xe 5 chỗ ngồi và 250 xe buýt để vận chuyển bệnh nhân F0 nặng cần thở oxy.
Dự kiến sử dụng 170 xe ô tô để vận chuyển bệnh nhân F rất nặng cần thở máy xâm nhập.
Bệnh nhân nguy kịch và chạy ecmo, đề nghị Sở Y tế sử dụng xe cứu thương chuyên dụng để vận chuyển.
Lương thực, thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu, trường hợp điều phối hàng hóa trên địa bàn thành phố.
Sẽ dự phòng 450 xe tải các loại.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa ban hành văn bản bãi bỏ quy định tất cả phương tiện từ các.
Tỉnh thành khác đến Cần Thơ để giao nhận hàng hóa đều phải đăng ký trước.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ giao Giám đốc Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Sở Công Thương.
Ban quản lý các khu chế xuất và khu.
Công nghiệp, xây dựng phương án tổ chức giao thông, kiểm soát dịch bệnh đối với hoạt động vận tải hàng hóa.
Bằng ô tô trên địa bàn cho phù hợp với quy định của trung ương, đảm bảo các nội dung thực hiện hướng dẫn.
Phân luồng cụ thể đối với các phương tiện không thực hiện giao nhận hàng hóa tại Cần Thơ, tổ chức các điểm.
Tập kết, tập chuyển và tập trung giao nhận hàng hóa tại khu công nghiệp, siêu thị để giảm áp lực.
Ủn tắc giao thông tại các điểm tập kết, trung chuyển và giao nhận hàng hóa ở vị trí các cửa ngõ ra.
Vào thành phố Cần Thơ, làm việc với doanh nghiệp kinh doanh vận tải để trao đổi thống nhất phương án.
Quản lý việc cách ly, sinh hoạt, ăn, ngủ nghỉ của người trên phương tiện giao thông khi tham gia việc.
Giao nhận hàng hóa trên địa bàn, quản lý lập danh sách cụ thể và thực hiện xét nghiệm nhanh hoặc bằng.
Phương pháp real-time PCR đối với người trên phương tiện do Sở Giao thông Vận tải quản lý. Nhân viên.
Vận chuyển, giao nhận hàng hóa như shipper do Sở Công Thương quản lý.
Còn theo báo cáo của.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, chỉ tính riêng trong 2 tháng qua, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã đồng hành cùng nhân dân các tỉnh vận chuyển miễn phí gần 1.000 tấn hàng hóa là nhu yếu phẩm.
Trang thiết bị y tế vào hỗ trợ nhân dân các tỉnh phía Nam chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục chung tay cùng cả nước hướng về miền Nam ruột thịt, vào khoảng 7 giờ sáng nay.
Ngày 29 tháng 8, tại ga Giáp Bát, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức xếp và vận chuyển hơn 100 tấn hàng hóa, chủ yếu là.
Gạo, dầu, mì tôm của chính quyền và nhân dân tỉnh Sơn La hỗ trợ nhân dân các tỉnh phía Nam là Đồng Nai.
Bình Dương chống dịch. Cùng ngày, vào lúc 8 giờ 30 phút tại ga Yên Viên, Tổng công ty Đường sắt cũng tổ chức xếp.
Và vận chuyển miễn phí gần 200 tấn hàng hóa là nhu yếu phẩm của nhân dân tỉnh Bắc Kạn, hỗ trợ bà con.
Thành phố Hồ Chí Minh chống dịch do ảnh hưởng của dịch Covid-19 kể từ ngày 25 tháng 8, Đường sắt Việt Nam.
Thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát phương tiện xe mô tô, xe gắn máy của Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 14 tháng 9, các đơn vị thuộc Công an thành phố Hải Phòng đã ra quân tổng kiểm soát.
Phương tiện mô tô, xe gắn máy. Đến nay thì đã sau một thời gian ra quân thì công an Hải Phòng đã xử lý nhiều.
Phương tiện mô tô, xe gắn máy với lỗi vi phạm khá phổ biến như lạng lách, đánh võng, không đội mũ bảo hiểm.
trở quá số người quy định.
Và điều đáng nói, đa phần số người vi phạm bị xử lý đang trong độ tuổi là học sinh, sinh viên.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách, đánh võng. Đặc biệt, nhiều trường hợp vi phạm là các em học sinh chưa đủ tuổi.
Điều khiển phương tiện. Trường hợp này đang là học sinh cấp 3, chưa đủ tuổi.
Nhưng lý do em sử dụng xe mô tô là do các bạn cùng lớp đều có xe như thế này hết rồi.
Mua nhiều đi xe máy tiện. Các bạn ở lớp cũng sử dụng nhiều như cháu thì mình cũng sử dụng. Cả cũng mua nhiều và sử dụng nhiều.
Việc các em học sinh chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện mô tô, xe gắn máy tham gia giao thông đã trở thành nỗi ám ảnh với nhiều người dân mỗi khi ra đường, không chỉ tại thành phố Hải Phòng.
Tôi là người dân sinh sống ở.
Các cháu thanh thiếu niên này, hay lạng lách đánh võng này, rồi phóng nhanh vượt ẩu này, rồi vượt đèn đỏ này, không đội mũ bảo hiểm này.
Tôi thấy nhiều cái mà xảy ra tai nạn không lường đến với các cháu, với những người đi đường xung quanh.
Điều đáng nói, trong quá trình xử lý vi phạm đối với các trường hợp là các em trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Nhiều phụ huynh bày tỏ quan điểm.
Không nên xử phạt với trường hợp này mà chỉ tuyên truyền nhắc nhở.
Lực lượng chức năng Hải Phòng đã giải quyết vấn đề này như thế nào?
Trong quá trình thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát, một số phụ huynh của thanh thiếu niên vi phạm.
Có ý kiến cho rằng các cháu nhỏ tuổi chưa nhận thức đầy đủ, không nên xử phạt, chỉ nhắc nhở. Đồng thời bày tỏ lo ngại sau khi bị xử phạt.
Các cháu sợ bố mẹ, dẫn đến những suy nghĩ và hành động tiêu cực.
Đối với những trường hợp này, lực lượng cảnh sát giao thông đều cố gắng giải thích, vận động để phụ huynh hiểu, chấp hành và ủng hộ.
Từ đó có biện pháp giáo dục con em mình sao cho phù hợp để vừa có tính răn đe, vừa có tính giáo dục.
Hàng chục phương tiện xe gắn máy đã bị tạm giữ sau một tuần ra quân thực hiện tổng kiểm soát tại thành phố Hải Phòng.
Hiện nay đang là tuần đầu tiên triển khai kế hoạch.
Tuy nhiên, lực lượng công an Hải Phòng đã xác định tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao gây mất an ninh trật tự trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chính vì vậy, mục tiêu của đợt tổng kiểm soát là sẽ xử lý và giải quyết triệt để vấn nạn này.
Được thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát trong cái thời gian ngắn nhằm giải quyết cơ bản một số nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Về lâu dài thì Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt sẽ tăng cường thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm duy trì sự ổn định về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Với các cái nội dung trọng tâm, chúng tôi sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, trong đó thì chú trọng hướng tới đối tượng thanh thiếu niên.
Tình trạng thanh thiếu niên vi phạm an toàn giao thông với các hành vi lạng lách.
Đánh võng, gây dối trật tự công cộng đang là vấn đề nhức nhối xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đợt tổng kiểm soát phương tiện xe mô tô, xe gắn máy lần này của Công an thành phố Hải Phòng chắc chắn sẽ là một trong những biện pháp hiệu quả để ngăn chặn và răn đe tình trạng này.
Quý vị thân mến, trong thời gian này khi thành phố Hà Nội áp dụng các chỉ thị để phòng chống dịch Covid-19.
Thì hàng nghìn lượt cán bộ chiến sĩ công an phải túc trực ngày đêm tại các điểm chốt, vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch.
Trong số họ có một nữ đặc nhiệm công an thành phố Hà Nội đã tình nguyện xung phong tuần tra đêm trực điểm chốt 141.
Đó là nữ đặc nhiệm trẻ Phạm Thanh Thanh của Đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Chị đã không ngại gian khó xung phong tham gia tuần tra đêm, một công việc chủ yếu.
quán cơm chưa
ăn cơm đâu
Bố ăn cơm chưa? À, trong cho bố chứ gì cái nắng bố tình hình gì cái nắng.
Có đi mua được không? Dạ con ăn rồi, con chuẩn.
Đi làm đấy, chứ mình chuẩn bị đã chốt đấy. Dạ. Dạ. Cô gái nhỏ.
Miền Trung này chính là bông hồng thép của tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm, trung đoàn cảnh sát cơ động, công an thành phố Hà Nội.
Từ nhỏ, với ước mơ được đứng trong hàng ngũ của lực lượng công an, Thanh Thanh đã có nhiều cố gắng.
Và sau nhiều gian khó rèn luyện, Trung úy Phạm Thanh Thanh.
Đã chính thức trở thành một nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Giữa lúc tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, mặc dù được ưu tiên làm những công việc hành chính.
Thế nhưng Trung úy Phạm Thanh Thanh đã tình nguyện xung phong tham gia trực chốt 141, tuần tra đêm cùng đồng đội.
Đảm bảo an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch tại thủ đô.
Đồng chí rất năng nổ tham gia tất cả các nhiệm vụ trong thời gian dịch bệnh.
Và đồng chí cũng đã rất là lấy tinh thần tự nguyện và xung phong.
Tham gia kế hoạch 11 công an thành phố rất đảm bảo và đúng quy trình.
Và thực hiện tốt các nhiệm vụ mà cấp trên đề ra, đồng chí không nề hà gì ạ.
Không thua kém nam giới, mỗi lần ra quân làm nhiệm vụ, Trung úy Phạm Thanh Thanh luôn nêu cao tinh thần đoàn kết.
Giúp đỡ đồng chí đồng đội, dũng cảm, mưu trí, không ngại khó khăn gian khổ.
Cũng như nhiều cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch vẫn còn nhiều gian nan nguy hiểm.
Nhưng để đứng trong hàng ngũ.
Công an nhân dân thì không nề hà, sẵn sàng cùng đồng chí đồng đội.
Để góp sức đẩy lùi dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự địa bàn thủ đô.
Vâng ạ, công việc thì tưởng chừng như chỉ dành cho nam giới, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Thế nhưng nữ đặc nhiệm trẻ đã quả cảm, gan dạ, sẵn sàng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Chắc chắn hình ảnh của nữ đặc nhiệm trẻ sẽ truyền cảm hứng đến nhiều chiến sĩ.
Tạo động lực cho các đồng chí đồng đội cùng góp sức bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào lúc 6 giờ sáng mai.